bị hại là một phụ nữ sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi một quê tỉnh nam định chủ nhân căn hộ trung cư cao cấp
Ở quận Thanh Xuân, Hà Nội. Bị cáo là Phạm Thanh Tùng, sinh năm 1996, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, cựu sinh viên trường Đại học Sư phạm Thể dục Thể thao Hà Nội. Bị hại là một phụ nữ sinh năm 1981, quê tỉnh Nam Định, chủ nhân căn hộ chung cư cao cấp. Phiên tòa được mở theo đơn kháng cáo của bị cáo và đơn kháng cáo của bị hại.
Trong khi bị cáo xin kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Thì đại diện gia đình bị hại kháng cáo đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm.
Buộc bị cáo tăng mức bồi thường dân sự.
Trước đó vào ngày 17 tháng 9 năm 2018, Tòa nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án này.
Và tuyên phạt bị cáo Tùng tử hình về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo bản án sơ thẩm, Tùng là sinh viên ham chơi, bỏ học, nợ nần của nhiều người.
Khoảng tháng 6 năm 2017, thông qua mạng xã hội Facebook, Tùng quen biết nạn nhân.
Và thường xuyên đến căn hộ cao cấp của nạn nhân trên đường Nguyễn Trãi chơi.
Do đánh bạc bị thua, phải vay nợ nhiều người.
Nên Tùng đã giết nạn nhân để chiếm đoạt tài sản trị giá 120 triệu đồng.
Tại phiên tòa phúc thẩm, bị cáo cũng không đưa ra được tình tiết gì mới.
Để hội đồng xét xử có thể xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo.
Trước sự giải thích của hội đồng xét xử, bị cáo Tùng đã xin rút kháng cáo tại phiên tòa.
Chủ tọa phiên tòa hỏi đại diện hợp pháp của nạn nhân có giữ nguyên kháng cáo.
Đề nghị bị cáo tăng bồi thường dân sự hay không.
Đại diện hợp pháp của nạn nhân cũng xin rút đơn kháng cáo.
Chủ tọa tuyên bố đình chỉ xét xử phúc thẩm vụ án này do cả hai bên đều rút đơn kháng cáo.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa bắt tạm giam Võ Thanh Tiền, trú tại thành phố Long Xuyên và Lê Vũ Luận, trú tại huyện Chợ Mới.
Để tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nguyên nhân là do mâu thuẫn trong quán nhậu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 1 giờ 30 phút sáng ngày 16 tháng 1.
Tiền, Luận cùng với nhóm bạn đến quán nhậu thuộc khu vực khóm Đông Thịnh 4.
Phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên để uống bia.
Sau khi nhậu được khoảng 2 tiếng, Tiền và Luận xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cãi vã.
Khi bàn đến chuyện đi hát karaoke.
Lúc đó Tiền liên tiếp lấy ly thủy tinh đang uống bia đập vỡ.
Lúc này Nguyễn Thanh Hải, chú tại phường Mỹ Phước đang ngồi nhậu gần đó lên tiếng.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Tiền và Luận.
Sau đó Tiền bất ngờ dùng dao đâm Hải rồi cả bọn cùng bỏ chạy.
Hải được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng bị thương tật mười bảy.
Liên quan đến vụ chặn xe cố ý làm hư hỏng tài sản tại hầm Phước Tượng.
Công an huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế đã điều tra xác định được 5 đối tượng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3, Lê Tuấn Anh điều khiển xe mô tô trên tuyến quốc lộ 1A.
Thuộc địa bàn huyện Phú Lộc thì bị xe ô tô tải không rõ biển số lấn đường.
Làm Tuấn Anh bị ngã.
Bực tức, Tuấn Anh về nhà lấy một cây dựa và rủ bốn đối tượng.
Phan Thanh Thắng, Lê Phú Quốc, Nguyễn Thành Long.
Lê Khắc Đào Quyền cùng chú tại thị trấn Phú Lộc, huyện Phú Lộc đuổi theo chiếc xe tải.
Khi đến hầm Phước Tượng, phát hiện một chiếc xe ô tô nghi là xe đã va chạm với mình.
Nên cả nhóm đã dùng hung khí mang theo tấn công vào xe ô tô này.
Sau đó phát hiện không phải là xe ô tô đã va chạm với mình.
Thì nhóm đối tượng lại tiếp tục rượt đuổi trong hầm Phước Tượng.
Chặn đánh một chiếc xe ô tô khác.
Sau đó, nhóm đối tượng rời khỏi hiện trường nhưng đã bị lực lượng công an truy tìm, bắt giữ.
Gần đây trên mạng xã hội xuất hiện một số thông tin thu hút sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Đặc biệt là giới kinh doanh bất động sản.
Người dân không tỉnh táo sẽ nếm trái đắng khi xuống tiền mua đất.
Nếu tin vào các chiêu trò dùng tin giả để trục lợi này.
Phòng chức năng của công an tỉnh Quảng Ngãi đang xác minh.
Kiến nghị xử lý một đối tượng về hành vi đăng trên tài khoản Gia lô cá nhân nội dung.
Có một tập đoàn nước ngoài với tài sản 120 tỷ đô la Mỹ.
Đang nghiên cứu biến khu vực bờ biển thuộc xã Nghĩa An.
Thành phố Quảng Ngãi thành khu siêu nghỉ dưỡng ven biển.
Thúc đẩy khu vực này thành đặc khu kinh tế trọng điểm, du lịch.
Và cảng neo đậu tàu thuyền lớn nhất Việt Nam.
Thông tin trên đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo cộng đồng mạng.
Tuy nhiên, qua xác minh, cơ quan chức năng xác định thông tin trên là hoàn toàn bịa đặt.
Em lên trên nhóm hội thì em thấy có bài đăng như vậy.
Em copy về em có đăng trên Zalo của em.
Sau đó thì em có lên lại cái nhóm đó.
Thì em không thấy cái bờ đó nữa, thì có lẽ là xóa rồi.
Và cũng bờ đó cũng ghi là nghe nói như vậy.
Vẫn ghi là nghe nói, nói chung là em copy giống như vậy.
Cho em số điện thoại của em luôn.
Thời gian gần đây tại một số tỉnh thành phố khu vực miền Trung.
Xuất hiện hàng loạt tin đồn, thậm chí giả mạo các văn bản hành chính nhà nước.
Về triển khai các dự án xây dựng cơ sở hạ tầng, đầu tư du lịch.
Chia tách, sáp nhập đơn vị hành chính để thổi giá bất động sản.
Tại Quảng Ngãi, cùng với việc xây dựng các khu dân cư như Ngọc Bảo Viên.
phường Nghĩa Lộ, khu dân cư Thạch Bích ở xã Tịnh Ấn Tây.
Dự án đảo Ngọc ở thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi.
Hay khu dân cư Đồng Phú, xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh.
Thì việc tung tin giả về một siêu dự án nghỉ dưỡng ven biển.
Đã làm cho giá đất ở thị trường bất động sản Quảng Ngãi không ngừng được thổi lên cao.
Nếu không ngăn chặn kịp thời sẽ gây sốt giá đất.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Việc tung tin đồn không đúng sự thật với mục đích thổi giá đất.
Là hành vi bị cấm theo quy định tại điểm 2 khoản 1 điều.
Nghị định số 72 ngày 15 tháng 7 năm 2013 của Chính phủ.
Theo đó, đối tượng vi phạm sẽ bị xử phạt hành chính.
Người nào dùng các tin đồn này như một thủ đoạn.
Một cách thức gian dối để lừa đảo bán đất, chiếm đoạt tài sản.
Thì có thể bị xử lý hình sự.
Tất cả mọi người khi mà tương tác trên mạng thì phải chịu trách nhiệm về những thông tin mình đăng và chia sẻ, thông tin phải được kiểm chứng.
Còn nếu nghe tin đồn thất thiệt, tin chưa được xác minh.
Thì phải thận trọng trong quá trình mình đăng và chia sẻ.
Và phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đối với cái thông tin mình đăng và chia sẻ.
Nhằm giảm thiểu thông tin giả mạo, sai sự thật trên các trang mạng xã hội.
Các cơ quan chức năng cần có biện pháp kiểm soát chặt chẽ hơn nữa.
Những thông tin được đăng tải, đặc biệt là đối với các trang mạng có nhiều người tham gia.
Trường hợp phát hiện hành vi sai phạm cần tiến hành xử lý kịp thời, dứt điểm.
Bên cạnh đó, cần tăng cường tuyên truyền, giáo dục nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Khi tham gia mạng xã hội, tránh bị nhiễm những thông tin giả mạo.
Gây ảnh hưởng sâu đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.
Sau 4 ngày xét xử, chiều qua, Tòa nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án đường dây vận chuyển ma túy qua đường hàng không.
Trong đó có 3 án tử hình đối với 3 bị cáo trong đường dây này.
Gồm Vũ Thị Thu Hoài sinh năm 1972, Vũ Thị Hải Yến sinh năm 1995.
Lê Trung Thành, sinh năm 1979, cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Bị tuyên phạt tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Riêng bị cáo Phạm Thị Hợp sinh năm 1977, lĩnh án tù chung thân.
Về tội mua bán và vận chuyển trái phép chất ma túy do bị cáo Hợp đang nuôi con nhỏ.
Theo cáo trạng vào khoảng h 5 phút ngày 20 tháng 6 năm 2017.
Tại sảnh A nội địa đến nhà ga T1 sân bay Nội Bài.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Vũ Thị Hải Yến và Vũ Thị Thu Hoài.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hành lý ký gửi của Yến, cơ quan chức năng thu giữ một hộp các tông.
Ghi chữ cà phê thứ thiệt G7.
Bên trong có 15 quả thanh long, trong đó có 12 quả có trong ruột.
Có từ 1 đến 2 túi ni lông màu trắng chứa các viên nén hình tròn màu xanh.
Và tinh thể màu trắng.
Ngoài ra, tổ công tác còn thu giữ hai túi bên ngoài ghi nhãn hiệu bánh pía.
Nhưng bên trong lại chứa ma túy.
Bên cạnh đó, Yến còn tự nguyện giao nộp hai túi ni lông chứa ma túy giấu trong áo ngực.
Tổng khối lượng ma túy cơ quan chức năng thu giữ của Yến và Hoài là hơn 2,6 kg.
Trong vụ án này, Nguyễn Thị Hợp đóng vai trò chính.
Móc nối mua bán vận chuyển ma túy từ tp Hcm về Hải Phòng.
Do nuôi con nhỏ nên đã nhờ Yến và Hoài đi vận chuyển ma túy thay.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An cho biết đơn vị vừa liên tiếp.
Phá thành công các chuyên án ma túy, thu giữ nhiều loại ma túy và hung khí nguy hiểm.
Vào ngày 18 tháng 3, công an thị xã Thái Hòa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ đối tượng.
Vũ Thế Hải, chú tại xã Đông Quang, thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ ba loại ma túy gồm heroin.
Hồng phiến và ma túy đá có tổng trọng lượng gần 27 gram.
Thu giữ tại nhà riêng của đối tượng nhiều hung khí nguy hiểm.
Được biết Hải là đối tượng nhiễm HIV và có hai tiền án về tội tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Cùng ngày, công an thị xã Thái Hòa tiếp tục bắt giữ đối tượng Võ Quang Thuận.
Chú thị xã Thái Hòa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 315 viên hồng phiến.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng các chuyên án.
Đấu tranh triệt phá 17 băng nhóm tội phạm, bắt giữ 97 đối tượng có liên quan.
Tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội được giữ vững, không xảy ra đột biến bất ngờ.
Đây là kết quả đạt được của Công an tỉnh Đồng Nai trong đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Từ ngày 15 tháng 12 đến ngày 16 tháng 2 năm 2000.
Kết quả đấu tranh khám phá nhanh các vụ án hình sự mà dư luận xã hội đặc biệt quan tâm.
Phải kể đến vụ án cướp hơn 2,2 tỷ đồng tại trạm thu phí cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Đóng tại địa bàn xã Xuân Thạnh, huyện Thống Nhất vào ngày 7 tháng 2, gây chấn động dư luận cả nước.
Trong vụ án này, kẻ chủ mưu cầm đầu là đối tượng Nguyễn Vũ Hoàng Nam, quê tỉnh Nam Định.
Cùng với Trần Tuấn Anh, quê tỉnh Tiền Giang, đã bịt mặt đột nhập phòng kế toán.
Dùng súng và dao không chế nhân viên rồi cướp số tiền đựng trong kết sắt và trên bàn khoảng hơn 2,2 tỷ đồng rồi tẩu thoát.
Công an tỉnh Đồng Nai được sự hỗ trợ của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt gọn hai đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thu hồi số tiền hơn 2,1 tỷ đồng.
Trong số 2,2 tỷ đồng mà các đối tượng đã cướp được.
Cũng trong đợt cao điểm này, Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ một nhóm 7 đối tượng do Nguyễn Văn Út.
Chú thành phố Hà Nội cầm đầu, tổ chức cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan công an đã làm rõ từ tháng 3 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019.
Nhóm đối tượng này đã lập hơn 570 hợp đồng mua bán điện thoại trả góp.
Do các đối tượng yêu cầu con nợ viết và ký xác nhận trong quá trình cho vay.
Với số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Chúng tôi đã tập trung để xử lý các băng nhóm đã được xác định trong cao điểm.

nhằm đối tượng này đã lập hơn năm trăm bảy mươi hợp đồng mua bán điện thoại trả góp

ngoài tăng cường đấu tranh mạnh với các băng nhóm tội phạm hình sự
Nhiều cơ sở kinh doanh có điều kiện như quán bar, vũ trường.

Tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Giải quyết các tụ điểm cờ bạc.
Riêng đối với tội phạm tệ nạn xã hội, nhất là những cờ bạc, thì chúng tôi cũng đã chủ động chỉ đạo trinh sát, bám sát địa bàn, xây dựng mạng lưới.
Trinh sát các điểm cờ bạc, xây dựng kế hoạch, báo cáo ban lãnh đạo, nhanh chóng triệt xóa không để tệ nạn xã hội cờ bạc trên địa bàn thành phố lộng hành, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Trên lĩnh vực đấu tranh phòng chống tội phạm về kinh tế, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 165 vụ, 186 đối tượng vi phạm pháp luật buôn bán, tàng trữ hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng và buôn bán trái phép pháo nổ.
Lực lượng cảnh sát môi trường cũng đã phát hiện 107 vụ với 123 đối tượng vi phạm pháp luật về môi trường. Các hành vi vi phạm chủ yếu là khai thác, kinh doanh, vận chuyển trái phép khoáng sản, xả thải ra môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các đơn vị chức năng đã tiến hành khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân tử vong của hai mẹ con sản phụ trong khi sinh tại bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Nạn nhân là chị Võ Thị Hà, 34 tuổi, trú tại thôn 5, xã Chư Mơ Lan, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk. Theo người nhà nạn nhân thì vào sáng ngày 18 tháng 3, chị Hà được nhập viện để chuẩn bị sinh. Sau khi thăm khám đến 14 giờ cùng ngày, chị Hà được đưa vào phòng sinh. Thời điểm đi vào phòng sinh, chị Hà hoàn toàn khỏe mạnh.
Đến khoảng 16 giờ, một bác sĩ ra ngoài báo tin cho người thân là tình hình cả hai mẹ con đang rất nguy kịch, rồi đề nghị gia đình ký giấy mổ để cứu người mẹ. Khi ký giấy mổ, chị Hà được đưa xuống khoa cấp cứu trong tình trạng nguy kịch và đã tử vong sau đó. Các bác sĩ ở đây cho biết là chị Hà tử vong là do tràn dịch màng phổi. Hiện vụ việc đang được Công an thành phố Buôn Ma Thuột phối hợp với các đơn vị chức năng điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ bé gái 9 tuổi ở huyện Chương Mỹ bị xâm hại trong vườn chuối.
Được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an và lãnh đạo thành phố Hà Nội, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội và Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ chuyển hồ sơ vụ án từ Công an huyện Chương Mỹ lên Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội để điều tra về tội hiếp dâm trẻ em. Vào tối ngày 18 tháng
được sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ công an thành phố hà nội đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ chuyển hồ sơ vụ án từ công an thành phố hà nội để điều tra về tội hiếp dâm trẻ em

được sự chỉ đạo của lãnh đạo bộ công an thành phố hà nội để điều tra về tội hiếp dâm trẻ em

Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.